Sáng 8 tháng 8 tại Hà Nội, Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam tổ chức lễ trao giải tháng thứ nhất của cuộc thi đi bộ vì sức khỏe.
Sau hơn một tháng kể từ khi phát động, cuộc thi đã thu hút trên 5.000 người dân đăng ký tham gia.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, việc đi bộ từ 6.000 đến 10.000 bước mỗi ngày sẽ giúp giảm nguy cơ mắc các bệnh không lây nhiễm.
Cuộc thi đi bộ vì sức khỏe Walk for Your Health diễn ra trong vòng 100 ngày.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 đến hết ngày 7 tháng 10 năm 2020.
Mọi người dân đều được khuyến khích tham gia chương trình thông qua ứng dụng trên di động có tên Đi bộ vì sức khỏe.
Chi tiết được đăng tải trên website của chương trình http://dibo.vn hoặc http://quac.vn.
Kết thúc tháng thứ nhất của cuộc thi, ban tổ chức đã chọn ra 50 đội và 50 cá nhân có thành tích cao nhất để trao giải tháng.
Chương trình tiếp tục kéo dài đến hết ngày bảy tháng 10.
Điểm thành tích của tháng thứ hai bắt đầu được tính từ ngày hôm nay.
Ban tổ chức khuyến khích người dân ở mọi lứa tuổi.
Tải ứng dụng Đi bộ vì sức khỏe về điện thoại di động để đăng ký và tham gia chương trình.